Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương khẳng định.
Thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng 20 tấn vàng mã được đốt trong 3 ngày.
Tại đền Quan Lớn Tuần Chanh là không chính xác.
Phó Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Trưởng ban quản lý di tích quốc gia đền Quan Lớn Tuần Chanh cho biết.
Vào sáng ngày bảy tháng mười hai, bà Lưu Thị Liên, chú tại tỉnh Thái Bình.
Liên hệ với ban quản lý di tích đền Tranh về làm lễ và được ban quản lý đồng ý.
Sau đó bà Liên đại diện cho hơn 500 hộ dân sinh sống ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Làm lễ tạ tại đền Tranh.
Đoàn của bà Liên có chở theo 100 bao tải, không phải 400 bao như thông tin lan truyền.
Bên trong đựng tiền vàng mã.
Ngay khi phát hiện số tiền vàng mã lớn, ban quản lý đã trao đổi với đoàn bà Liên.
Là không thể hóa toàn bộ số tiền vàng tại đây.
Bởi lò hóa sớ của nhà đền không thể đáp ứng.
Sẽ hỏng lò và gây ô nhiễm môi trường.
Sau đó ban quản lý chỉ cho phép hóa 30 bao tại lò hóa sớ của đền Tranh.
Số còn lại yêu cầu trở đi hóa tại các đền chùa, đình trên địa bàn và khu vực lân cận.
Hiện cơ quan chức năng cũng đã vào cuộc xác minh thông tin lan truyền nói trên.